Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam xác nhận là trên vùng biển thuộc huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa xảy ra vụ va chạm giữa hai tàu khiến ba ngư dân tử vong.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay giữa tàu cá do ngư dân Trần Văn Công ở tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng kiêm chủ tàu và một tàu không rõ biển số hiệu.
Vị trí xảy ra vụ va chạm cách bờ biển xã Bình Dương, huyện Thăng Bình khoảng 7 hải lý về hướng đông.
Thời điểm xảy ra va chạm, trên tàu của ngư dân Công có 8 ngư dân.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã điều động 2 cano và 10 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu nạn, vớt được 8 ngư dân trên tàu.
Trong đó có 5 người bị thương, 3 người tử vong là Võ Đình Nam, Nguyễn Văn Thành và Trần Gương.
Lực lượng chức năng đang truy tìm tàu chưa rõ số hiệu va chạm với tàu cá và ngư dân bị mất tích.